Trong vòng 3 tuần trở lại đây, số trẻ mắc bệnh tay chân miệng nhập viện tại các bệnh viện nhi.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng đột biến gần 4 đến 5 lần so với trước và đã có ca tử vong.
Đáng chú ý là lượng bệnh nhi từ các tỉnh phía Nam chuyển về thành phố điều trị cũng tăng mạnh.
Hiện Bệnh viện Nhi đồng 1 và Bệnh viện Nhi đồng 2 mỗi nơi đang điều trị tay chân miệng cho gần 200 trẻ.
Trong khi vài tháng trước chỉ tầm 50 đến 60 trẻ.
Tay chân miệng đã được ghi nhận ở nhiều địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Bến Tre, Đồng Tháp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã có một ca tử vong.
Theo các bác sĩ, trẻ mắc bệnh tay chân miệng với nhiều thói quen là đường lây nhiễm cao.
Như mút tay, chơi đồ chơi và không tự chủ được việc rửa tay chân và lây nhiễm từ người lớn.
Một nguyên nhân nữa là do việc chuyển đổi gen virus đã đẩy nhanh tốc độ phát triển dịch tay chân miệng năm nay tại phía Nam.
Điều tra dịch tễ cho thấy hơn 50% số ca nhập viện vì tay chân miệng năm nay.
Là do nhiễm chủng virus EV71 nguy hiểm.
Đây là chủng virus lây lan nhanh, gây sốt cao và gây nhiều biến chứng nặng.
Như phù phổi, viêm phổi, suy hô hấp và có thể dẫn đến tử vong.
Dịch tay chân miệng có thể có nguy cơ bùng phát nếu các địa phương không kịp thời ngăn ngừa.